Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết ba trung tâm đăng kiểm đang tạm dừng hoạt động để phục vụ điều tra sẽ mở cửa trở lại nếu được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận.
Đó là trung tâm số 2901V, 2906V ở Hà Nội và 2801S ở Hòa Bình.
Hiện Cục Đăng kiểm Việt Nam đang nỗ lực lãnh đạo chỉ đạo nâng cao chất lượng kiểm định xe cơ giới.
Đồng thời có các giải pháp kịp thời để tháo gỡ khó khăn nhằm phục vụ người dân doanh nghiệp đưa xe đến kiểm định.
Như bố trí cán bộ giám sát kiểm tra thông qua hệ thống giám sát trực tuyến, tăng cường tập huấn nghiệp vụ đăng kiểm viên chặt chẽ và đúng quy định.